Những năm gần đây, thị trường tranh trực tuyến dù mới nổi ở Việt Nam.
Nhưng cũng đã tạo ra sức ảnh hưởng lớn đối với thị trường tranh truyền thống.
Tuy nhiên, sự phát triển này cũng kéo theo nhiều bất cập đối với các họa sĩ và những người mua bán tranh.
Hiện nay các họa sĩ Việt Nam ngoài việc tổ chức triển lãm cá nhân tại không gian trưng bày.
Để đưa tranh đến gần hơn với công chúng.
Thì mạng xã hội cũng là một công cụ hữu hiệu để quảng bá sản phẩm của chính mình.
Họa sĩ Nguyễn Văn Trung là người có sự tương tác khá thường xuyên trên các trang mạng xã hội.
Anh nhận thấy mạng xã hội là nơi tốt nhất để đưa những tác phẩm nghệ thuật của mình đến gần hơn với công chúng.
Và đây cũng được ví như cầu nối giúp anh tiếp cận với các nhà sưu tập.
Cái thị trường tranh online thì mình đồng ý, nhưng mà nó phải có một cái sự quản lý của chính bản thân mình. Nhưng mà đối với nghệ thuật thì cái quyền quyết định cuối cùng chính là bản thân người nghệ sĩ. Cho nên cái việc cái người nghệ sĩ đó có khả năng sáng tác rồi, nhưng mà cũng phải thêm những cái kỹ năng là làm thế nào để có thể quản lý được cái hồ sơ của mình.
Làm nào để có thể là viết lên một kịch bản và đưa nó lên, đấy, đưa lên đúng lúc đúng chỗ.
Và mình nghĩ rằng là nếu như các nghệ sĩ mà tiếp cận được và cảm thấy cái mạng xã hội online như là một công cụ.
Thì nó sẽ rất là mạnh.
Bên cạnh trang mạng xã hội.
Các trang cộng đồng hội họa cũng thu hút đông đảo sự quan tâm của giới yêu tranh.
Đó là minh chứng rõ rệt cho sự sôi động của thị trường tranh trực tuyến.
Tuy nhiên, thị trường này cũng tồn tại nhiều bất cập và rủi ro.
Thực ra cái tranh bán trực tuyến, tranh mỹ thuật thì nó cũng có mặt lợi, mặt hại của nó.
Mặt lợi thì nó đưa lại cái hiệu quả ngay lập tức cho các họa sĩ.
Nhưng cái về mặt hại thì nó ảnh hưởng đến cái giá tranh.
Cũng như cái.
Chất lượng tranh cũng như cái định hướng thẩm mỹ cho người mua cũng người thưởng thức về tranh nghệ thuật trên mạng.
Bởi vì cái chất lượng trên nó không đồng đều.
Trong thời đại 4.0, ngày càng có nhiều người quan tâm đến hình thức mua hàng trực tuyến bởi sự tiện lợi của nó.
Thị trường mỹ thuật cũng không nằm ngoài vòng xoáy đó.
Hy vọng thị trường này sẽ là cầu nối đưa những tác phẩm nghệ thuật có giá trị.
Đến gần hơn với công chúng yêu nghệ thuật.
Và đưa nền hội họa Việt Nam phát triển hơn nữa trong thời gian tới.